Hai cá thể động vật rừng còn sống và gần 120 kg thịt xương động vật rừng cấp đông gồm nhiều loại đã được Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Lâm Đồng tạm giữ trong chuyên án mà đơn vị vừa triệt phá vào chiều ngày hôm qua, mùng 9 tháng 9.
Vào lúc 10 h 30 phút ngày 9 tháng 9 trên quốc lộ 28, đoạn chạy qua địa bàn xã Gung Ré, huyện Di Linh, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Lâm Đồng đã phối hợp cùng với Công an huyện Di Linh bắt quả tang đối tượng Trịnh Ngọc Đông.
Trú tại thôn Neo Sẻ, xã Gia Bắc, huyện Di Linh, đang vận chuyển một cá thể động vật rừng tê tê còn sống có trọng lượng 3 kg. Đông khai nhận cá thể tê tê này do ông vừa săn được.
Khám xét khẩn cấp nhà đối tượng Đông, lực lượng chức năng phát hiện Đông đang nuôi nhốt một cá thể kỳ đà vân, 20 cá thể rúi có tổng trọng lượng là 20 kg.
Ngoài ra kiểm tra 3 tủ cấp đông trong nhà đông, phát hiện có 59 cá thể động vật rừng gồm nhím, chồn cây, treo treo, rúi và nhiều bộ phận của cá thể sơn dương.
Với tổng trọng lượng gần 150 kg. Đông khai nhận số thịt và xương động vật rừng nói trên Đông mua lại của những người đi săn để bán lại kiếm lời.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Lâm Đồng đã lập biên bản bắt người phạm tội quả tang đối với Trịnh Ngọc Đông, tạm giữ tăng vật và bàn giao vụ việc cho Công an huyện Di Linh để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh lâm đồng đã lập biên bản bắt người phạm tội quả tang đối với trị ngọc đông để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định